Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực giữa Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa, Nghệ An tiếp tục hoạt động mạnh.
Nên ngày và đêm ngày 30 tháng 7, các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa, Nghệ An vẫn tiếp tục có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rải rác có dông.
Riêng các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Tuyên Quang, Phú Thọ, Thanh Hóa có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh. Đợt mưa lớn ở Bắc Bộ và Thanh Hóa có khả năng kéo dài đến ngày 31 tháng 7.
Từ sau ngày 1 tháng 8 sẽ giảm dần, cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn cấp 1.
Từ ngày 30 tháng 7 đến mùng 2 tháng 8, trên thượng lưu hệ thống sông Hồng Thái Bình, các sông ở Thanh Hóa sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt tại các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Hòa Bình.
Lào Cai, Hà Giang, Yên Bái, Tuyên Quang, Lạng Sơn, Cao Bằng, Quảng Ninh, Thanh Hóa.
Cảnh báo ngập úng ở vùng trũng thấp và đô thị ở các tỉnh, thành phố Hòa Bình, Hà Nam và Ninh Bình.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa, mưa rào và dông, gió nhẹ, trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiều mây, phía Bắc Thanh Hóa và Nghệ An có mưa, có nơi mưa vừa mưa to và rải rác có dông.
Phía Nam có mưa rào và rông vài nơi, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông.